Hàng không Việt Nam, các hãng nên lên kế hoạch tăng hơn 100 chuyến bay từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 2.
Chủ yếu chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, do giờ ban ngày đã đông nên cơ quan quản lý đề nghị các hãng bay vào khung giờ ban đêm.